Thưa quý vị và các bạn, mới đây thông tin các hàng rào bằng thép gai, ghế đá, giàn giáo, làm rào chắn ở các tuyến đường, con hẻm.
Chốt kiểm soát tại tp hcm sẽ được tháo dỡ từ nay cho đến ngày 30 tháng 9.
Người dân đã bày tỏ sự phấn khởi sau nhiều ngày đường xá bị ngăn cách.
Ghi nhận vào sáng ngày 26 tháng 9, nhiều người dân bày tỏ sự vui mừng khi tp hcm thông tin.
Sẽ tháo bớt các chốt chặn hẻm, khu dân cư cũng như các tuyến đường không phải trục chính.
Tôi mừng lắm, hơn 100 ngày qua, mọi sinh hoạt đều gói gọn trong con hẻm nhỏ.
Giao nhận hàng thông qua hàng rào cảm thấy rất tù túng khó chịu.
Nghe tin này thật sự mừng, không chỉ là tháo gỡ các rào chắn chướng ngại.
Mà còn tháo luôn được tâm lý nặng nề của người dân chúng tôi khi hiện tại việc chống dịch của thành phố đã có kết quả tốt hơn.
Chị Ái Ly, ngụ đường Đỗ Xuân Hợp, thành phố Thủ Đức chia sẻ.
Tuy nhiên, việc tháo bớt các rào chắn vẫn đang được triển khai dần dần.
Nhiều chốt chặn vẫn duy trì trong sáng ngày 26 tháng 9.
Các chốt kiểm soát vẫn kiểm tra, người đi ra đường vẫn là lực lượng tuyến đầu.
Shipper đi tiêm vaccine hoặc có giấy đi đường.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các chốt khu vực trung tâm và vùng ven tp hcm vẫn hoạt động bình thường.
Lực lượng chức năng vẫn kiểm soát thông qua quét mã QR, di chuyển nội địa và giấy đi đường.
Lượng người ra đường đông đúc vì có nhiều ngành nghề mới được phép hoạt động.
Tại chốt đường Phạm Văn Đồng, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Do là trục đường chính nên lượng xe qua đây dày.
Có nhiều lúc lực lượng chức năng không kịp quét mã QR và kiểm tra giấy đi đường nên xả.
Theo một cán bộ tại chốt, đa số người dân ra đường đông do trong đợt tiêm vaccine.
Lượng shipper qua chốt là đông nhất.
Chốt tại đường Đỗ Xuân Hợp, Thủ Đức vẫn yêu cầu người dân xuất trình giấy đi đường.
Và quét mã qr khai báo di chuyển nội địa.